Thưa quý vị, sau những lùm xùm liên quan đến một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại các tỉnh thành phía Nam vừa qua.
Thì giờ đây, câu chuyện được mọi người nhắc đến nhiều nhất chính là công tác đăng kiểm.
Vâng, mới đây thì Cục Đăng kiểm Việt Nam đã quyết định thành lập tổ công tác để triển khai tổng kiểm tra hoạt động đăng kiểm trên toàn quốc.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Đây được xem là một trong những giải pháp để chấn chỉnh những vi phạm trong công tác đăng kiểm thời gian vừa qua.
Những vi phạm trong công tác đăng kiểm chính là hồi chuông báo động, không chỉ vì đường dây hối lộ mà còn vì mục đích của đăng kiểm.
Là bảo đảm an toàn của các phương tiện khi tham gia giao thông.
Đây là những phương tiện vận tải bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện có hành vi chở quá tải.
Điều đáng nói, thủ đoạn mới của chủ phương tiện để đối phó với lực lượng chức năng đó là cơi nới thành thùng một cách rất tinh vi.
Khi chở vật liệu, lái xe chỉ cần bấm nút điều khiển trong cabin.
Phần cơi nới sẽ được nâng lên bằng hệ thống thủy lực.
Khi không chở hàng, phần cơi nới này sẽ được điều khiển thụt xuống bằng với mặt thành thùng xe.
Do bên ngoài được phủ bạt che kín nên rất khó để phát hiện được hành vi này nếu không kiểm tra kỹ.
Rõ ràng, từ những tiêu cực trong công tác đăng kiểm vừa qua thì nhiều người sẽ có cơ sở để nghi ngờ.
Về việc bao che, bắt tay của chủ phương tiện này với các trung tâm đăng kiểm.
Bởi việc tháo lắp hệ thống thủy lực để né tránh mỗi khi đi đăng kiểm.
Sẽ có chi phí không hề nhỏ, trong khi phương tiện vận tải có thời hạn kiểm định ngắn.
Phải nói thẳng rằng những xe đó là nguy cơ gây ra những cái tai nạn chết người.
Nếu là xe khách thì có thể là hàng chục hành khách đã bỏ tính mạng.
Vì những hành vi vô nguyên tắc, vô đạo đức và thiếu trách nhiệm của cái đăng kiểm viên.
Tôi cho rằng đây không phải là phạm trù đạo đức nữa, đây là tội phạm.
Bởi vì nó có thể gây ra một nguy cơ rất lớn.
Đối với xã hội, đối với con người.
Phân tích mổ xẻ về nguyên nhân dẫn đến những tiêu cực xảy ra trong công tác đăng kiểm.
Nhiều ý kiến cho rằng sự gia tăng quá nhanh số lượng các trung tâm đăng kiểm cơ giới đường bộ.
Trong 4 năm qua đã làm xuất hiện tình trạng cạnh tranh gay gắt, không lành mạnh.
Giữa các đơn vị để thu hút khách hàng.
Ngoài ra, số lượng trung tâm đăng kiểm mọc lên như nấm sẽ dẫn đến công tác thanh tra, hậu kiểm cũng không theo kịp.
Theo quan điểm của tôi thì với quá trình xã hội hóa như thế này thì đương nhiên là.
Số lượng người của các cơ quan kiểm tra thanh tra thì nó cũng có một số vấn đề gặp khó khăn về nhân lực.
Qua đánh giá các vụ việc đã xảy ra thì chúng tôi đã tiến hành phân tích các nguyên nhân.
Thì chúng ta thấy phải nói có 5 cái nhóm nguyên nhân.
Nhóm nguyên nhân nhất đó là cái sự phát triển gia tăng quá nóng của các cái trung tâm đăng kiểm trong cái thời gian vừa qua.
Nhóm thứ hai đó là nhận thức của một bộ phận lái xe, chủ xe chưa cao.
Nhóm nguyên nhân thứ ba đó là trên thực tế thì cái việc kiểm tra.
Phát hiện và xử lý trong lĩnh vực đăng kiểm xe cơ giới nói riêng.
Thì luôn là những công việc rất là khó khăn và phức tạp do cái tính chất là rất là tinh vi của những cái hành vi vi phạm này.
Và cái nhóm nguyên nhân thứ tư đó là cái hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Tiêu chuẩn kỹ thuật không theo kịp được cái vấn đề nảy sinh trong thực tiễn.
Và cái nhóm nguyên nhân thứ năm đó là hiện nay là cái công nghệ thông tin được ứng dụng trong cái công tác kiểm định.
Thì vẫn chưa theo kịp cái tiến bộ khoa học kỹ thuật hiện nay.
Sau khi những tiêu cực trong đăng kiểm bị phanh phui thì đã có hàng loạt các chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nhằm chấn chỉnh công tác này.
Một trong số các giải pháp được đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam nêu ra.
Đó là sẽ siết chặt việc cấp phép thành lập các trung tâm đăng kiểm cơ giới.
Đồng thời tăng cường thanh kiểm tra các hoạt động này.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ quyết liệt thực hiện các giải pháp cấp bách như sau.
Thứ nhất đó là chúng tôi sẽ tập trung rà soát để đề nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi.
Bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật, các quy chuẩn kỹ thuật.
Trong đó là chúng tôi sẽ đặc biệt là tập trung vào cái việc rà soát và đề nghị sửa đổi bổ sung.
Nghị định số 139 năm 2018 của Chính phủ về kinh doanh dịch vụ kiểm định.
Theo cái hướng đó là sẽ siết chặt cái việc cấp phép cho hoạt động của các đơn vị kiểm định.
Cũng như kiểm soát hoạt động của đơn vị này.
Đồng thời chúng tôi cũng sẽ đề xuất cái việc phân cấp, phân quyền nhiều hơn.
Cho các sở giao thông vận tải trong việc thực hiện công tác kiểm tra, giám sát.
Phát hiện các sai phạm và xử lý đối với cái hành vi sai phạm của các đơn vị đăng kiểm trong phạm vi cả nước.
Ngoài ra, một giải pháp được các chuyên gia giao thông nhấn mạnh.
Đó là cần đẩy mạnh áp dụng khoa học công nghệ vào các quy trình đăng kiểm.
Nhằm ngăn chặn tiêu cực trong công tác này.
Đồng thời, những vi phạm trong các vụ việc vừa bị phát hiện tại các trung tâm đăng kiểm phía Nam.
Cần phải được xử lý nghiêm, làm rõ trách nhiệm của những người đứng đầu và những người có liên quan.
Đây chính là bài học đắt giá trong công tác đăng kiểm.